Với hành vi cướp tài sản, 5 bị can quê tỉnh Phú Yên, tạm trú tại xã Long Tân, huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Nhơn Trạch khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Năm bị can gồm Lê Cước, Dương Tấn Dũng, Trần Long, Nguyễn Xuân Lĩnh và Ngô Văn Công.
Trước đó, Cước điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang.
Nên đã bị tổ tuần tra lập biên bản tạm giữ phương tiện đưa về trụ sở công an xã.
Bị công an tạm giữ, Cước đã gọi điện cho Lĩnh và gửi vị trí yêu cầu mang dao cho Cước.
Sau đó Lĩnh đã gọi thêm Dũng, Long và Công mang theo hung khí kéo đến trụ sở công an để đòi xe. Đây là hội trường của Ủy ban. Trong
Khi đến trụ sở công an xã Long Tân, năm đối tượng đã xông vào dùng hung khí rượt đánh một công an viên đang trực.
Đồng thời đập phá và làm hư hỏng một số tài sản trong trụ sở công an.
Rồi cướp chiếc xe máy của Cước đang bị tạm giữ mang về phòng trọ cất giấu.
Thưa quý vị, phạm tội làm tàng trữ.
Tán phát hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Bị cáo Nguyễn Trí Doãn, 42 tuổi, trú tại phường Cam Thuận, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Đã phải nhận bản án 7 năm tù giam.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm diễn ra vào sáng ngày hôm qua.
Từ năm 2018 đến tháng 11 năm 2020, Nguyễn Trí Doãn sử dụng hai tài khoản Facebook.
Đăng tải nhiều bài viết, hình ảnh tự soạn thảo, cắt ghép hoặc siêu tầm.
Chia sẻ từ bạn bè với nội dung thô tục nhằm xuyên tạc phỉ báng chính quyền nhân dân.
Bôi nhọ sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Lãnh tụ Hồ Chí Minh, các vị lãnh đạo cấp cao trong Đảng, Nhà nước.
Mục đích của bị cáo là nhằm kích động, chia rẽ, gây mất lòng tin trong dư luận quần chúng nhân dân.
Chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của bị cáo gây nguy hiểm cho xã hội.
Thể hiện sự coi thường pháp luật nên phải xử phạt nghiêm minh.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Trí Doãn 7 năm tù giam.
Ngoài ra, sau khi chấp hành xong án phạt tù, bị cáo còn bị quản chế 3 năm tại địa phương.
Viên ma túy tổng hợp là vật chứng vừa được công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La thu giữ.
Khi bắt quả tang hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Tại bản Pàn, xã Nậm Ti, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Hai đối tượng là Lò Văn Xiên sinh năm 1976, trú tại bản Nà Há, xã Nậm Ti, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Và Lường Văn Phú sinh năm 1978, trú tại bản Xanh, xã Nậm Lầu, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Vật chứng thu giữ gồm 1.200 viên ma túy tổng hợp cùng một số tăng vật liên quan.
Xiên và Phú đều đã có tiền án về ma túy, vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Theo lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy.
Thủ đoạn của các đối tượng phạm tội ngày càng tinh vi.
Hiện nay đã xuất hiện nhiều loại ma túy mới dưới nhiều dạng thức khác nhau, rất khó phát hiện.
Và thực tế này đang đặt ra rất nhiều khó khăn cho công tác đấu tranh và phòng ngừa.
Tại huyện biên giới Bình Liêu của tỉnh Quảng Ninh.
Chưa lúc nào lực lượng công an chủ quan lơ là, các anh luôn chủ động nêu cao tinh thần cảnh giác.
Đẩy mạnh tuyên truyền cho đối tượng thanh thiếu niên trước hiểm họa này.
Các loại ma túy mới, tác hại ra sao khi sử dụng và cách phòng tránh.
Bằng những bài giảng trực quan như thế này, Công an huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Đã giúp các em học sinh trên địa bàn nhận biết và những biện pháp phòng chống các loại ma túy.
Qua đó tác động tích cực đến nhận thức của các em, góp phần phòng ngừa.
Ngăn chặn có hiệu quả đối với tệ nạn ma túy ngay trong học đường.
Khi được các chú công an nói chuyện và giới thiệu thì bọn em cũng đã biết thêm được.
Nhiều loại ma túy mới.
Bọn em sẽ đề phòng hơn về.
Những cuộc đi chơi có những bạn bè và cảnh giác cao đối với những người lạ.
Đưa cho những món đồ mà mình không biết.
Vấn đề học sinh sử dụng ma túy thì cũng chưa phải là vấn đề nổi cộm.
Tuy nhiên trong năm vừa qua thì chúng tôi cũng đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Và về nhận thức thì các em cũng đã nhận diện được những các loại ma túy phổ biến thường gặp.
Thứ hai là cũng đã nắm bắt được những tác hại của ma túy.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của học sinh và cũng đã nhận diện được những cái hình thức mà các đối tượng xấu thường lôi kéo.
Không chỉ tuyên truyền tại trường học, công an huyện Bình Liêu còn tới tận khu dân cư.
Các hộ gia đình để tuyên truyền.
Anh ở đội điều tra công an huyện Quỳnh Lưu, hôm nay anh đến gia đình.
Anh tuyên truyền với gia đình, với em về cái tác hại của tệ nạn ma túy và cách phòng chống tệ nạn ma túy.
Đây, bọn anh phát cho em những cái hình ảnh đấy. Em.
Những hình ảnh này mà em thấy bạn bè rủ rê lôi kéo.
Thì tuyệt đối là em không được sử dụng hay là hiếu kỳ.
Bọn em là thanh thiếu niên, nhiều khi bọn em cũng tò mò.
Được các anh công an đến tận nhà tuyên truyền phòng chống ma túy như thế này.
Thì em cũng cố gắng ghi nhớ, có những cái để phòng tránh.
Từ đầu năm 2021 đến nay, lực lượng công an huyện Bình Liêu đã triển khai tăng cường tuyên truyền về phòng chống ma túy.
trên một bảy trăm linh nơi
750 lượt thanh thiếu niên. Nhờ sự phối hợp chặt chẽ giữa gia đình, nhà trường và lực lượng công an.
Trên địa bàn huyện Bình Liêu đến nay không có thanh niên nghiện ma túy.
Quan trọng là các em phải nắm biết được là ma túy nó tồn tại ở dạng nào, các loại hình ma túy.
Và cái nguy cơ của ma túy nó ảnh hưởng đến sức khỏe của các em như thế nào.
Thì cái đấy là cái chúng tôi phải tập trung vào tuyên truyền để các em nhận thức.
Đấy, để và phát hiện.
Những cái bạn nào.
Hoặc là những.
Trường hợp nào trên địa bàn mà có cái hành vi về sử dụng ma túy này.
Hoặc là tàng trữ mua bán trái phép ma túy thì để tố giác cho nhà trường.
Hoặc cho lực lượng công an chúng tôi để từ đấy chúng tôi phát hiện và tôi ngăn chặn.
Bình Liêu là huyện miền núi biên giới của tỉnh Quảng Ninh.
Với 97% dân số là đồng bào dân tộc thiểu số.
Việc tuyên truyền, nâng cao nhận thức và trách nhiệm cộng đồng.
Của thanh thiếu niên trong ngăn chặn, phòng ngừa tệ nạn ma túy.
Sẽ là một bước đi hiệu quả trong xây dựng địa bàn Bình Liêu an toàn.
Nói không với ma túy.
Ngày 15 tháng 11, thành phố Cần Thơ ghi nhận 233 ca nhiễm mới COVID-19.
Nâng tổng số lên 12.748 ca.
Siết chặt các biện pháp phòng chống dịch, thành phố đang tăng cường kiểm tra.
Xử lý những trường hợp vi phạm phòng chống dịch.
Hiện thành phố Cần Thơ đang áp dụng cấp độ 3 phòng chống dịch Covid 19.
Theo quy định tạm thời về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid.
dịch covid mười chín của yếu ban nhân dân thành phố
Các nhà hàng, quán ăn, quán cà phê hoạt động.
Có điều kiện, trong đó hạn chế một số hoạt động.
Tiến hành kiểm tra việc tuân thủ các quy định, hướng dẫn việc cam kết hoạt động.
Kinh doanh đảm bảo phòng chống dịch Covid 19 trong tình hình mới.
Tại các doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh, dịch vụ ăn uống.
Ngành chức năng đã phát hiện nhiều vi phạm.
Trong đó vi phạm phổ biến nhất là từ ý thức của người tham gia sử dụng.
Các dịch vụ ngoài cộng đồng.
Khách hàng ăn uống không giữ khoảng cách an toàn. Kế đó là việc.
Có tạo mã qr tại các điểm buôn bán cung cấp các dịch vụ.
Nhưng lại không có hướng dẫn yêu cầu khách kiểm tra.
Một số khách cũng không có ý thức tự kiểm tra.
Thời gian qua, Cần Thơ đã kiểm tra hơn 135 doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh ăn uống.
Lập biên bản nhắc nhở xử phạt hơn 103 đơn vị, có cơ sở bị phạt hơn 37 triệu đồng.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 3 tháng đối tượng truy nã Dương Quốc Hào, 49 tuổi.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh để tiếp tục làm rõ tội đánh bạc sau hơn 3 năm lẫn trốn.
Theo hồ sơ công an, vào tháng 5 năm 2018, Hào cùng năm đối tượng khác đánh bạc ăn tiền.
Dưới hình thức chơi bài cào liêng tại xã Phú Hội, huyện Nhân Trạch thì bị công an bắt.
Vụ việc sau đó, Công an huyện Nhân Trạch, Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 6 đối tượng.
Lợi dụng lúc tại ngoại, Hào đã nhanh chân bỏ trốn khỏi địa phương.
Nên bị truy nã toàn quốc về tội đánh bạc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, mới đây công an huyện Nhân Trạch phối hợp với công an tỉnh Tiền Giang.
Tiến hành bắt giữ Hào ở xã Tân Mỹ Chánh, thành phố Mỹ Tho sau hơn 3 năm lẫn trốn.
Sau khi xảy ra 3 vụ tai nạn giao thông trong 3 ngày liên tiếp trên quốc lộ 1A khiến 4 người tử vong.
Ubnd thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã có văn bản kiến nghị cơ quan chức năng.
Sớm có các biện pháp bảo đảm an toàn giao thông.
Theo văn bản này, do việc khắc phục sửa chữa hư hỏng mặt đường quốc lộ 1A qua thị xã Đông Hòa.
Chưa được thực hiện triệt để, dẫn đến bong tróc, sụt lún dày đặc, tạo ra nhiều hố sâu.
Nên chỉ trong vòng 3 ngày đã xảy ra 3 vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng liên quan đến xe máy.
khiến 4 người tử vong.
Ubnd thị xã Đông Hòa đề nghị Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên kiến nghị Cục Quản lý Đường bộ 3.
Thuộc Tổng cục Đường bộ Việt Nam chỉ đạo các đơn vị liên quan khẩn trương sửa chữa, khắc phục hư hỏng.
Trên tuyến quốc lộ 1A qua địa bàn thị xã Đông Hòa, đồng thời có giải pháp cảnh báo hiểm họa.
Tại những vị trí hư hỏng nhưng chưa kịp sửa chữa để đảm bảo an toàn.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân thị xã Đông Hòa còn đề nghị Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên kiến nghị.
Lắp đặt hệ thống giao thông tại km 1342+100 trên quốc lộ 1A là ngã tư giao nhau với quốc lộ 29 ở.
Phường Hòa Vinh, thị xã Đông Hòa. Đây là khu vực có mật độ phương tiện giao thông lớn.
Thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm qua, công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn đã mở bán.
Chính thức vé tàu Tết Nhâm Dần, đi kèm với đó là chính sách về đổi trả vé.
Cụ thể, ngành đường sắt quy định thời gian và mức phí đổi trả vé tàu Tết trong thời gian cao điểm Tết.
Sẽ áp dụng phí đổi trả vé là 30% giá tiền in trên thẻ đi tàu.
Thời gian đổi trả bảo lưu vé trong thời gian cao điểm Tết, vé cá nhân phải đổi trả trước giờ tàu chạy.
Ghi trên vé là 24 giờ trở lên, vé tập thể phải trước giờ tàu chạy ghi trên vé là 48 giờ trở lên.
Trong những ngày còn lại ở dịp Tết thì hành khách có vé cá nhân không được đổi vé trước giờ tàu chạy.
Dưới 24 giờ, từ 24 giờ trở lên, mức phí đổi vé là 20.000 đồng một vé. Hành khách có vé tập thể.
Không được đổi vé. Đối với việc trả vé, hành khách cá nhân phải trả vé trước giờ tàu chạy.
Từ 4 giờ trở lên, trả trước từ 4 đến.
24 giờ thì mức phí trả vé là 20% tiền vé, trả trước từ 24 giờ trở lên, mức phí là 10% tiền vé.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19, ngày hôm qua là một ngày đáng nhớ đối với thủ đô Hà Nội.
Khi đã ghi nhận tới gần 300 ca mắc mới. Tới đây, thành phố không đưa F0 không triệu chứng vào bệnh viện.
Điều trị tập trung mà thay vào đó sẽ thành lập trạm y tế lưu động. Việc thành lập trạm y tế lưu động.
Tại các địa phương cũng tương tự như điều trị tại nhà, bởi các trạm y tế lưu động này không.
Định và không điều trị tập trung.
Đại diện CDC Hà Nội cho biết thành phố sẽ không giãn cách phong tỏa diện rộng như trước đây mà xử lý.
Các ổ dịch theo nguyên tắc nguy cơ đến đâu khoanh vùng đến đấy, tương ứng với từng khu vực, thành phố.
Sẽ có sự điều chỉnh linh hoạt để phù hợp với tình hình dịch. Hà Nội chưa có chủ trương cách ly F1.
Tại nhà là bởi hiện số cơ sở cách ly tập trung của Hà Nội vẫn có thể đảm đương khoảng được từ 6.
Đến 70.000 trường hợp F1. Bên cạnh đó, thủ đô có đặc thù đất chật người đông, không đảm bảo an toàn.
Cách ly tại nhà. Do vậy, chỉ khi nào số lượng F0 và F1 tăng vượt quá khả năng, thành phố mới tính đến phương án cách ly F1.
Và điều trị F0 không triệu chứng tại nhà. Hiện tại thành phố đang thiết lập các trạm y tế lưu động.
Để sẵn sàng đáp ứng nhiệm vụ nếu như dịch bệnh diễn biến phức tạp trên quy mô lớn, thời gian tới.
Các trạm y tế này sẽ là cánh tay nối dài của các bệnh viện để hỗ trợ cho việc điều trị F0 không triệu chứng.
Còn tại Đà Nẵng, sau khi thành phố nâng cấp độ phòng chống dịch lên cấp 3 tại hai phường trên.
Địa bàn quận Sơn Trà thì các biện pháp phòng dịch cũng được lực lượng chức năng siết chặt hơn để nhanh.
Chóng khoanh vùng dập dịch. Trong bối cảnh thích ứng an toàn linh hoạt, Đà Nẵng vẫn kiên trì thực hiện.
Mục tiêu chiến lược phong tỏa hẹp, xét nghiệm rộng, hạn chế đến mức thấp nhất ảnh hưởng đến cuộc sống.
Sinh hoạt của người dân.
Tái thiết lập các chốt kiểm soát người ra vào tại ranh giới hai phường Nại Hiên Đông và An Hải Bắc.
Là biện pháp được triển khai ngay sau khi hai phường này nâng cấp độ dịch. Điều kiện để được lưu thông là.
Phải có chứng nhận tiêm đủ hai mũi vaccine. Tuy nhiên, lực lượng chức năng cũng linh hoạt giải quyết.
Cho những trường hợp đã tiêm đủ nhưng chưa cập nhật thông tin.
Áp dụng phong tỏa mềm hơn so với trước đây, nhưng việc giám sát đến từng khu dân cư được thực hiện.
Chặt chẽ, nhất là những khu vực điểm nóng khi các F1 đang cách ly tại nhà.
Đối với việc triển khai cái hướng dẫn mới thì địa phương cũng đã làm cái thông báo.
Gửi trực tiếp đến từng hộ dân để nắm rõ những quy định mới.
Đồng thời cũng có một số người dân là chưa nắm vững kỹ, cho nên trong quá trình kiểm tra.
Thì lực lượng cũng hướng dẫn và cụ thể những quy định mới cho người dân để biết chấp hành.
F1 mà được cách ly tại nhà thì tất cả đều có ý thức rất là cao.
Họ tự bảo vệ cho mình, tự bảo vệ cho cộng đồng.
Do đó quá trình phối hợp giữa tổ dân phố, bí thư chi bộ và mặt trận với công an khu vực.
Có sự phối hợp rất là chặt chẽ và tạo thành một cái mạng lưới bảo vệ cho người dân.
Và những cái công tác đó đem lại hiệu quả rất là cao.
Trong quá trình phòng chống dịch và cách ly F1 tại nhà.
Theo Trung tâm Y tế quận Sơn Trà, phường An Hải Bắc và Nại Hiên Đông.
Có tổng cộng 29 điểm phong tỏa với 247 hộ, 1.090 khẩu.
Trong đó có 450 F1 đang cách ly tại nhà.
Đối với trường hợp F1, lực lượng y tế đến từng nhà lấy mẫu xét nghiệm.
Và theo dõi sức khỏe hàng ngày.
Để sàng lọc F0 hiệu quả, y tế Sơn Trà cũng đẩy nhanh xét nghiệm toàn phường.
Qua xét nghiệm, 8.969 mẫu tại phường An Hải Bắc đều âm tính.
Trên 19.703 tại phường Nại Hiên Đông cho kết quả âm tính.
Mẫu nghi nhiễm.
Xét nghiệm thần tốc vẫn là biện pháp cơ bản để Đà Nẵng đẩy lùi dịch bệnh.
Xét nghiệm vẫn là một trong những biện pháp cơ bản.
Về việc kiểm soát dịch và phát hiện sớm.
Nên chúng ta không thể buông bỏ được cái việc này.
Và tôi đề nghị là phải xác định rất rõ các cái đối tượng cần phải xét nghiệm.
Và các địa bàn cần phải xét nghiệm tầm soát.
Mà nhất là khi chúng ta đã tiêm vaccine mũi 1 rồi.
Thì các cái biểu hiện lâm sàng của các cái đối tượng này là rất hạn chế.
Cùng với triển khai giám sát F1 tại nhà.
Thiết lập các trạm y tế lưu động điều trị f tại nhà chưa có triệu chứng.
Thì việc thực hiện chiến lược phong tỏa hẹp xét nghiệm rộng.
Vẫn là phương pháp cơ bản được Đà Nẵng áp dụng.
Mục tiêu cao nhất hướng đến là nhanh nhất bóc tách F.
Điều này sẽ đem lại những hiệu quả nhất định.
Trong trạng thái chung sống an toàn với dịch bệnh.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Thắng.
Sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Hùng Chiến.
Xã Đồng Minh, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Về hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cũng phạm hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thủy Nguyên.
Thành phố Hải Phòng là đối tượng Lê Văn Luân.
Sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Trạch.
Xã Văn Nhuệ, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Và đối tượng Phạm Thị Mây, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 2, xã Du Lễ, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Bị công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã.
Cũng về hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Thưa quý vị, hiện nay thành phố Hồ Chí Minh có 16 bệnh viện dã chiến cấp thành phố.
Và dự kiến là từ nay cho đến cuối năm sẽ thu hẹp dần.
Chỉ giữ lại ba bệnh viện.
Nhưng Sở Y tế tp hcm đề nghị tăng thêm bệnh viện dã chiến cấp quận huyện.
Để chủ động ứng phó với số ca nhiễm mới.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Tình hình dịch tại thành phố Hồ Chí Minh có xu hướng tăng ở một số quận huyện.
Tinh thần của thành phố là chuẩn bị trước một bước.
Trên một mức để chuẩn bị tất cả tình huống.
Số F0 đang điều trị tại nhà ở tp hcm là hơn 47.000.
Trên tổng hơn 64.000 người nhiễm, chiếm tỷ lệ 73.
Vì vậy, ngành y tế quận huyện cần chủ động các phương án với số ca nhiễm tăng.
Các quận huyện sẽ thành lập các bệnh viện dã chiến ở cấp quận huyện.
Xem như đây là cái.
Tầng 2 đối với những cái trường hợp mà khi phát hiện F0 đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Thì chúng ta sẽ cách ly tại nhà.
Tuy nhiên có nhiều trường hợp là không có đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Chẳng hạn như những bệnh nhân có những triệu chứng.
Có những bệnh nền hoặc là điều kiện về cơ sở vật chất của nhà của những F0 này không đủ điều kiện.
Thì chúng ta sẽ cách ly tập trung ở phường xã, ở quận huyện.
Thì đó là những khu cách ly.
Quận huyện được xem như là tầng 1 thì hiện nay thành phố có 62 khu cách ly như vậy.
Về tình hình ca mắc Covid-19 ở một số điểm nóng như Nhà Bè, Củ Chi, Gò Vấp.
Đại diện HCDC Tp Hcm cho biết, trong nhiều tuần qua, một số quận huyện có ghi nhận số F0 gia tăng.
Việc tăng chủ yếu do hầu hết quận huyện vùng ven là người đi làm ở khu chế xuất, khu công nghiệp.
Nguyên tắc của Thành phố Hồ Chí Minh là an toàn tới đâu, mở cửa tới đó.
Nên cần cân nhắc vào tình hình phòng chống dịch của thành phố để có giải pháp phù hợp trước sự biến động.
Của số ca mắc mới trong những tuần qua.
Những chỉ số đó là những cái điều mà ban chỉ đạo thấy rằng.
Cần phải tính toán để khi nào có thể mở cái này, cho phép cái kia, căn cứ vào mức độ dịch.
Trong thời gian tới, ngành y tế đang có tính toán về việc tăng cường trạm y tế lưu động.
Tại quận huyện để chăm sóc F0 tại nhà.
Khu cách ly tập trung tại quận huyện cũng đang được tái lập trở lại.
Đến nay, ngành y tế đã tăng cường 70 trạm cho các quận huyện có số F0 tăng.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cũng có kịch bản F0 tăng để điều động lực lượng đến các địa bàn khác.
Để tiếp tục kiểm soát, phòng chống tốt dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Hàng chục nữ cán bộ chiến sĩ công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu đã sắp xếp chuyện gia đình, cơ quan.
Tình nguyện đăng ký xuống các chốt kiểm soát để thực hiện nhiệm vụ.
Ngày nắng, đêm mưa, nhưng các chị vẫn kiên trì bám chốt và tất cả vì sự an toàn của người dân.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid-19, ngay sau khi có chỉ đạo tăng cường cho lực lượng chốt chặn.
Trên các tuyến đường trên địa bàn thành phố, Thượng úy Lê Thị Hồng Cẩm, cán bộ công an thành phố Bạc Liêu.
Đã đăng ký xuống chốt kiểm soát phòng chống dịch Covid 19 để thực hiện nhiệm vụ.
Ca gác bắt đầu từ 6 giờ sáng nên Thượng úy Cẩm đã chủ động sắp xếp việc gia đình để ra chốt thực hiện nhiệm vụ.
Mặc dù gặp phải không ít khó khăn vất vả và luôn đối diện với nguy cơ tiếp xúc với F.
Nhưng Thượng úy Lê Thị Hồng Cẩm vẫn luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, kiên trì bám chốt để bảo vệ sự an toàn cho người dân.
Ca trực của tôi bắt đầu từ 6 giờ sáng tới 15 giờ chiều.
Nhiệm vụ ở đây của tôi là kiểm tra thông tin tiêm chủng vaccine của người dân.
Thì cũng có hướng dẫn cho người dân thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Cũng giống như Thượng úy Cẩm, Thượng úy Nguyễn Như Ý, cán bộ công an thành phố Bạc Liêu.
Cũng là một trong số những nữ cán bộ chiến sĩ công an thành phố tình nguyện đăng ký xuống chốt phòng chống dịch bệnh Covid-19 để thực hiện nhiệm vụ.
Làm việc 8 tiếng liên tục trong điều kiện thời tiết mưa nắng thất thường.
Cùng với đó là khối lượng công việc lớn.
Nhưng đối với Thượng úy Nguyễn Như Ý thì sự an toàn của người dân mới là sự ưu tiên hàng đầu trong lúc này.
Trước tình hình là dịch Covid-19 là diễn biến ngày càng phức tạp trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Tôi cũng như là một số đồng chí nữ là được nhận nhiệm vụ là chốt chặn, là kiểm soát cái lực lượng phương tiện ra vào.
chúng tôi luôn cố gắng kiểm soát tốt

Cái lượng phương tiện ra vào.
Không chỉ bám trụ ở những tuyến đầu chống dịch, trong những ngày thường nhật.
Những bóng hồng của công an thành phố Bạc Liêu cũng đã có nhiều sáng kiến, cách làm hay.
Góp phần đưa thành phố Bạc Liêu sớm vượt qua đại dịch, đưa cuộc sống của người dân trở lại trạng thái bình thường mới.
Trời, cô thấy là trực gì ngày gì đêm luôn đó, nắng cũng đứng ở ngoài nắng á, xuyên suốt luôn á.
Ngày đêm gì cũng đứng xuyên suốt ngoài nắng vậy đó, giật thấy cũng cực khổ lắm.
Cũng tội nghiệp chị em ta nắng nôi mà đứng vậy đó.
Thì cũng chúc cho chị em công an thành phố được dồi dào sức khỏe để mà trị cái dịch bệnh Covid nè.
Cho là nhân dân người ta được ổn định thì rất là cảm ơn.
Thay mặt cho bà con ở đây cảm ơn các anh chị em trực chốt như mấy chị em cũng như là thành phố Bạc Liêu.
Riêng bản thân tôi là cũng như nói chung là thành phố Bạc Liêu nói riêng, nói chung là rất cảm ơn mấy chị em.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Nữ cán bộ chiến sĩ công an thành phố Bạc Liêu đã và đang ngày đêm bám trụ, thực hiện nhiệm vụ tại các.
Chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh Covid-19, quyết tâm bảo vệ sự an toàn cho người dân trước.
Dịch bệnh Covid-19, tô thắm thêm hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên.
vì dân phục vụ